Đo điện tâm đồ? Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp ngay sau đây. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian tham gia chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Vâng, thưa bác sĩ, kỹ thuật đo điện tâm đồ.
Đang được ứng dụng khá là rộng rãi. Vậy bác sĩ có thể chia sẻ phương pháp đo điện tâm đồ là gì được không ạ? Đo điện tâm đồ nó là một cái phương pháp thăm dò cận lâm sàng, nó ghi lại các cái hoạt động điện của tim bằng một cái thiết bị được gọi là máy ghi điện tim.
Đây là một cái phương pháp thăm dò rất là đơn giản, có thể thực hiện nhanh chóng và an toàn cho tất cả mọi đối tượng.
Đặc biệt là nó rất có giá trị trong các cái bệnh lý tim mạch.
Thông qua cái việc phân tích cái bản ghi điện tâm đồ.
Thì bác sĩ có thể phát hiện một số các bất thường của cái hoạt động của điện của tim.
Và từ đó mà ta tìm cái nguyên nhân về xử trí và điều trị kịp thời.
Vậy đo điện tâm đồ có vai trò như thế nào trong chẩn đoán các bệnh lý tim mạch thưa bác sĩ?
Điện tâm đồ thì bây giờ là được gần như là một cái chỉ định thường quy.
Nhưng đặc biệt thì trong các cái bệnh lý tim mạch thì nó rất có giá trị nhất.
Đặc biệt là trong các cái chẩn đoán.
Về các cái rối loạn nhịp tim, ví dụ như là nhịp tim chậm hoặc như các cái cơn nhịp nhanh.
Các loại ngoại tâm thu như ngoại tâm thu nhĩ, ngoại tâm thu thất hoặc là rung nhĩ.
Thứ hai là chẩn đoán được các cái rối loạn dẫn truyền trong tim.
Ví dụ như là block nhĩ thất các mức độ, là block nhánh, hoặc block nhánh phải, block nhánh trái.
Vấn đề thứ ba, xạ trị là trong các cái bệnh tim thiếu máu cục bộ.
Đặc biệt là trong các trường hợp nhồi máu cơ tim cấp.
Người ta có thể chẩn đoán được.
Cái biến đổi của điện tim rất là rõ ràng.
Một là chẩn đoán được rõ ràng nó là nhồi máu cơ tim cấp.
Cái thứ hai, người ta có thể giúp bác sĩ chẩn đoán được định khu cái vùng cơ tim bị tổn thương, bị hoại tử.
Và có thể chẩn đoán được các cái giai đoạn của nhồi máu cơ tim.
Bác sĩ có lưu ý gì cho người bệnh khi tiến hành đo điện tâm đồ?
Bệnh nhân sẽ được nhân viên y tế giải thích và hướng dẫn về các thủ tục mà khi đo điện tâm đồ.
Để tránh gây nhiễu khi mà ghi điện tâm đồ.
Thì người bệnh cần tháo các cái vật dụng bằng kim loại như đồng hồ, chìa khóa, điện thoại ra khỏi cơ thể.
Người bệnh thì nằm yên tĩnh, thả lỏng.
Hai tay thì song song dọc thân người, bộc lộ các cái vùng da để gắn điện cực.
Và tuân thủ cái yêu cầu của hướng dẫn của nhân viên trong cái quá trình ghi điện tim.
Thế thì ngoài ra ở đây bệnh viện Tâm Anh chúng tôi thì có các cái thiết bị khác nữa cũng để theo dõi điện tim.
Ví dụ như điện tim, theo dõi điện tim lưu động 24 giờ, 48 giờ hoặc là có những cái thiết bị có thể theo dõi được đến 14 ngày.
Để người ta gọi là Holter điện tim đồ.
Thế còn một thiết bị nữa đó là điện tâm đồ gắng sức.
Tức là khi mà bệnh nhân sẽ được thực hiện các cái chỉ định khi mà bệnh nhân làm gắng sức.
Tức là bệnh nhân sẽ đi theo cái quy trình, cái chương trình cài đặt của máy trên cái thảm chạy.
Và trong quá trình chúng ta vừa gắng sức vừa ghi điện tim.

Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi.
Điện tâm đồ giữ vai trò quan trọng trong chẩn đoán bệnh mạch vành cấp và mạn tính.
Nhiều bệnh nhân đã được đưa đi cấp cứu và cứu sống kịp thời nhờ sử dụng phương pháp chẩn đoán nhanh và chính xác này.
Điện tâm đồ còn giúp đánh giá và theo dõi hiệu quả.

Hoặc sau can thiệp đặt stent mạch vành, phát hiện sớm tình trạng nhồi máu cơ tim tái phát.
Với mục tiêu chính là tầm soát, chẩn đoán, điều trị bệnh tim, mạch máu và lồng ngực.
Trung tâm tim mạch Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được đầu tư hệ thống thiết bị hiện đại để phục vụ cho công tác khám chữa bệnh.
Máy đo điện tâm đồ ECG, máy theo dõi huyết áp 24 giờ tại nhà, máy Holter ECG, MSCT tim và động mạch vành.
Máy chụp cộng hưởng từ tim, hệ thống máy DSA, máy chụp mạch vành hai bình diện.
Bệnh nhân đến đây sẽ được thăm khám bởi các chuyên gia đầu ngành, đưa ra phác đồ điều trị cá thể hóa.
Nhằm rút ngắn thời gian chữa trị và giúp người bệnh hồi phục nhanh chóng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.